Triển lãm điện tử tiêu dùng thường niên đã chính thức được khai mạc tại thành phố Las Vegas của Mỹ.
Và đến với triển lãm này thì khách tham quan có thể được trải nghiệm và chiêm ngưỡng những sáng chế mới nhất của ngành công nghệ.
Như là những mẫu ô tô thông minh hay là các loại màn hình lớn và cả những công nghệ riêng tư gần gũi hơn.
Triển lãm điện tử tiêu dùng CES quy tụ những tên tuổi hàng đầu trong ngành, giới thiệu về những sản phẩm và xu hướng mới nhất.
Đây cũng là dịp để các công ty khởi nghiệp cùng các ông lớn giành được những lát cắt béo bở.
Từ thị trường hàng điện tử tiêu dùng toàn cầu trị giá hàng tỷ đô la Mỹ.
Mở cửa từ ngày mùng 7 đến mùng 10 tháng 1, sự kiện này dự kiến sẽ thu hút hàng nghìn người đam mê công nghệ.
Có rất nhiều công ty ra mắt sản phẩm và trải nghiệm mới tại triển lãm này và tôi muốn thử nghiệm chúng để có thêm cảm hứng.
Tôi rất háo hức với công nghệ 5G và viễn thông bởi nó sẽ là một trong những công nghệ sáng tạo nhất.
Trong thập kỷ tới.
Năm nay, triển lãm mang đến những thiết bị điện tử tiêu dùng kết nối mạng hiện đại nhất.
Dù chưa thực sự bùng nổ nhưng các phương tiện sử dụng công nghệ tự lái sẽ tiếp tục mang tới những màn trình diễn đột phá.
Tại sự kiện năm nay.
Ngoài ra, các sản phẩm robot trí tuệ nhân tạo cũng sẽ là những điểm nhấn đặc biệt của CES năm nay.